Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến hết tháng 5 năm hai nghìn.
Các địa phương đã phê duyệt danh sách 15,8 triệu người thuộc các nhóm đối tượng được hỗ trợ từ gói 62.000 tỷ đồng.
Trong đó người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc hộ nghèo, cận nghèo được phê duyệt là trên 11,8 triệu người.
Tổng số tiền phê duyệt chi tính đến hết tháng 5 là 17,5 nghìn tỷ đồng, chưa bao gồm chi trả bảo hiểm thất nghiệp 2.500 tỷ đồng.
Vì nhóm đối tượng chính sách được hỗ trợ là người có công, đối tượng bảo trợ xã hội, người thuộc hộ nghèo, cận nghèo.
Với kinh phí hỗ trợ trực tiếp khoảng 9.235 tỷ đồng.
Trong đó 51 tỉnh thành phố cơ bản chi trả xong, 12 tỉnh đang triển khai chi trả cho các đối tượng, đạt dưới 70% số đối tượng được duyệt.
Đến đầu tháng 6 này, cả nước có 14 địa phương chi trả hỗ trợ cho gần 73.000 đối tượng là người lao động, hộ kinh doanh.
Với kinh phí hỗ trợ gần 70 triệu đồng.
Trong đó hơn 71.500 người lao động.
Không có giao kết hợp đồng lao động, chủ yếu là hỗ trợ người bán lẻ xổ số lưu động.